Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can đối với bà Giang Hờ Đan, Phó Chủ tịch UBND huyện Đắc Đoa.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Cùng với bà Giang Hờ Đan, ông Nguyễn Thành Thoại, Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắk Đoa.
Cũng bị khởi tố về hành vi tương tự.
Bà Hờ Đan và ông Thoại bị khởi tố vì liên quan đến việc ký kết định chuyển hơn 1,4 hectare đất trồng cây lâu năm.
Thành đất ở nông thôn để phân lô bán nền tại xã A Đớt, huyện Đắc Đoa.